Đồn biên phòng Cửa Đại, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết, sáng nay có hai ngư dân là Nguyễn Sáu 40 tuổi và ông Nguyễn Văn Bình 24 tuổi, cùng trú tại thôn Thuận An, xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên, đi trên hai thúng tre loại tròn gắn máy tự chế, hành nghề thả lưới ven sông, đoạn xã Duy Nghĩa, Duy Hải, huyện Duy Xuyên từ chiều ngày 15 tháng 12 đến nay chưa về.
Người dân phường Cửa Đại, thành phố Hội An cũng trình báo với đồn biên phòng về việc vớt được một thuyền thúng. Người nhà ông Sáu cũng đã xác nhận đó là thuyền thúng mà ông Sáu đi thả lưới vào chiều ngày hôm trước.
Đồn biên phòng Cửa Đại đã điều động 15 cán bộ, chiến sĩ, 2 cano phối hợp với công an, quân dân xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên và huy động thêm 10 tàu của ngư dân, mở rộng khu vực tìm kiếm trên vùng cửa sông và ven biển. Hiện nay vẫn chưa tìm thấy thi thể của hai ngư dân.